Thủ tướng có công điện về công tác đặc xá năm 2016, trong đó yêu cầu Bộ Công an khẩn trương triển khai và bảo đảm công khai, minh bạch, đúng người, đúng tiêu chuẩn quy định của pháp luật, tuyệt đối không để xảy ra tiêu cực và sai sót.
Những trường hợp được xét đặc xá gồm người bị kết án phạt tù có thời hạn, tù chung thân đã được giảm xuống tù có thời hạn đang chấp hành án phạt tù tại trại giam, trại tạm giam, cơ quan thi hành án hình sự công an cấp huyện.
Người bị kết án phạt tù có thời hạn, tù chung thân đã được giảm xuống tù có thời hạn được đề nghị đặc xá phải có đủ các điều kiện sau: chấp hành tốt nội quy trại giam, trại tạm giam, nhà tạm giữ, tích cực học tập lao động.
Trong quá trình chấp hành án phạt tù, liên tục được xếp loại cải tạo từ loại khá trở lên, khi được đặc xá không làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.